Trong khi đó, tại Trung Quốc, theo nhiều số liệu thống kê, các từ khóa tìm kiếm cách di cư tăng đột biến.
Khi Trung Quốc thắt chặt biện pháp chống dịch, khiến cho nhiều người dân lâm vào cảnh khó khăn, bức bối.
Từ bỏ cơ hội nhập quốc tịch Mỹ, Coco Zhu chuyển về quê hương ở Trung Quốc.
Khi nền kinh tế lớn thứ hai thế giới này đang trên đà phát triển mạnh mẽ.
15 năm sau, nữ nhà văn Thượng Hải bắt đầu hối hận về quyết định đó.
Khi cô phải đối mặt với cảnh phải ở trong nhà trong chiến dịch Zero Covid-19 nghiêm ngặt.
Khiến hàng triệu người dân phẫn nộ.
Cô Ju nói với Nikkei Asia, không ai muốn Thượng Hải phải trải qua tình cảnh tương tự.
Ở các thành phố khác trong 2 năm chống dịch vừa qua.
Hiện tại mọi diễn biến ở Thượng Hải đều nằm ngoài tầm hiểu biết của tôi.
Tôi đã mất niềm tin Trung Quốc có thể trở lại tình trạng của 50 năm về trước bất cứ lúc nào.
Cô cũng lo sợ rằng giới chức trách có thể vào nhà mình.
Và số phận ba con mèo của cô sẽ rất bấp bênh.
Đã xảy ra những trường hợp thú cưng của người dương tính hoặc tiếp xúc gần với ca bệnh.
Bị xử lý một cách tàn nhẫn.
Vì vậy, Du bắt đầu tìm hiểu cách để ra nước ngoài từ những người bạn đi trước.
Cô tham gia một nhóm trên WeChat tập hợp khoảng 100 người cùng chí hướng.
Hầu hết ở Thượng Hải tìm đường thoát thân.
Xu hướng này đang diễn ra trên các mạng xã hội, với từ khóa di cư được tìm kiếm hơn bao giờ hết.
Kể từ khi Trung Quốc thắt chặt các biện pháp Zero COVID-19.
Các bài đăng liên quan đến việc di cư trên WeChat đã tăng khoảng 440.
đạt mức cao nhất 72 triệu bài vào ngày 15 tháng bốn.
Trên Weibo ngập tràn các chủ đề tìm kiếm liên quan đến di cư.
Một số cơ quan di trú cho biết rằng họ nhận được lượng yêu cầu tăng vọt.
Sau khi Thượng Hải đóng cửa thành phố.
Nhưng hầu hết đều là phản ứng tích thời với tình huống.
Và hơn 90% trường hợp không đáp ứng các yêu cầu để di cư hoặc thiếu các khoản tiền cần thiết.
Leo Quang, người đứng đầu các cơ quan di cư ở cả Thâm Quyến và Thượng Hải cho biết.
Các yêu cầu di cư đã tăng khoảng 50% sau khi Vũ Hán.
nơi COVID-19 lần đầu tiên được phát hiện, áp dụng lệnh giãn cách xã hội.
Tuy nhiên không có kế hoạch nào thành hiện thực.
Wang nói. Lượng yêu cầu giảm xuống khi Trung Quốc kiểm soát dịch bệnh vào năm 2020.
Rất nhiều người Trung Quốc sống ở nước ngoài đã cố gắng để trở về quê hương.
Trong khi các yêu cầu tăng gấp 3 lần giữa thời điểm Thượng Hải đóng cửa.
chỉ có khoảng mười là có kế hoạch nghiêm túc